Vào hồi 1 giờ 30 phút ngày 17 tháng 3 năm 2018, tại quê nhà Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã ra đi, để lại sự tổn thất to lớn đối với người dân Việt Nam.
Đồng chí Phan Văn Khải sinh ngày 25 tháng 12 năm 1933, quê quán huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí đã được Đảng và Nhà nước trao tặng huân chương Sao Vàng, huy hiệu 55 năm tuổi Đảng năm 2014 để ghi nhận những cống hiến cho sự nghiệp cách mạng.
Và trong con mắt các đồng sự, doanh nghiệp, những người đã có dịp tiếp xúc và làm việc trực tiếp với nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Ông là một người có tư duy kỹ trị, điều hành theo phương pháp dựa trên tính toán và cơ sở khoa học.
Chính ông là người đặt nền móng cho một loạt các quyết định và bước ngoặt quan trọng để nền kinh tế Việt Nam bước vào giai đoạn hội nhập.
Nhiều thử thách nhưng cũng tràn đầy cơ hội để Việt Nam trở thành một trong những nền kinh tế năng động nhất khu vực Đông Nam Á.
Nhớ lại khoảng thời gian làm việc với Thủ tướng Phan Văn Khải, nguyên Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước Lê Văn Châu.
Vẫn nhớ như in những kỷ niệm thời thị trường chứng khoán mới khai mở.
Để chuẩn bị cho việc khai mở và thực hiện niêm yết vào năm 2000, rất nhiều giải pháp kỹ thuật và chuẩn bị đã được đưa ra từ hàng chục năm trước đó.
Khi đó, Thủ tướng Phan Văn Khải đã nói rằng.
Để huy động được vốn dài hạn, chắc chắn chúng ta phải xây dựng thị trường chứng khoán.
Nhưng hãy làm từng bước.
Vừa làm vừa rút.
Kinh nghiệm, chậm chắc không để đổ vỡ.
Nhà nước lúc bây giờ đã chuẩn bị 15, 16 cái doanh nghiệp để chuẩn bị.
Gọi là lên sàn đầu tiên mà khi thị trường chứng khoán mới để mở ra. Nhưng mà có quá trình chuẩn bị đó rồi, đến cái ngày mà là sắp sửa để mà mở thị trường chứng khoán thì chỉ có còn lại hai doanh nghiệp là quyết tâm để lên sàn thôi. Vậy Thủ tướng Phan Văn Khải bảo không, ta phải quyết tâm làm từ nhỏ đến lớn.
Hai công ty cùng mở thị trường chứng khoán.
Nhớ lại quãng thời gian làm việc với nguyên thủ tướng.
Chuyên gia kinh tế Lê Đăng Doanh vẫn còn nguyên ấn tượng về người đã đặt nền móng cho luật doanh nghiệp và luật đầu tư.
Kinh tế tư nhân thì dưới thời Thủ tướng Phan Văn Khải với cái luật doanh nghiệp năm 19.
Là mới được giải phóng và mới được là thành lập.
Thủ tướng Phan Văn Khải cũng là người đầu tiên là tổ chức việc đối thoại trực tiếp với lại doanh nghiệp tư nhân.
Đối thoại rất bình đẳng, thẳng thắn.
Đấy là những các cái đóng góp lịch sử mà đến bây giờ là các thủ tướng vẫn tiếp tục cái truyền thống đó.
Từ năm 1993, ông Lê Văn Châu khi đang là Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Cũng được làm việc cùng với đồng chí Phan Văn Khải.
Thời điểm đó, Việt Nam đang gặp khó khăn về tài chính sau chiến tranh.
Với những khoản nợ và yêu cầu cấp thiết về vốn để thực hiện công cuộc đổi mới.
Đoàn công tác của Việt Nam do Phó Thủ tướng Phan Văn Khải dẫn đầu.
Đã tham dự hội nghị Paris nhóm các nhà tài trợ cho Việt Nam.
Đây chính là nền móng của hội nghị CG, các nhà tài trợ cho Việt Nam những năm tiếp theo.
Khi đó là Thủ tướng Phó Thủ tướng Phan Văn Khải là trưởng đoàn, họp là trong 3 ngày.
Như vậy là tất cả các cái tổ chức quốc tế, các tổ về thị trường tài chính.
Rồi các cái tổ chức quốc tế như UNDP rồi tất cả các thứ đều ủng hộ ta cả.
Tài trợ cho Việt Nam là được 2 triệu 3, 2 tỷ 3 đô la.
Còn nhiều dấu ấn nữa của nền kinh tế Việt Nam dưới thời lãnh đạo của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Nhưng tự trùng lại, di sản của ông để lại cho chúng ta.
Là một nền kinh tế năng động, sẵn sàng hội nhập và một cộng đồng doanh nghiệp tư nhân ngày càng mạnh mẽ.
Trở thành trụ cột của nền kinh tế và đóng góp cho công cuộc phát triển bền vững.